Nhận được tin báo của nhân dân về việc có một cháu bé lang thang trên cao tốc.
Chốt kiểm soát dịch số 9 công an thành phố Hà Nội đã nhanh chóng triển khai công tác tìm kiếm.
Và bàn giao cháu bé về gia đình an toàn.
Ngày 4 tháng 10, đội cảnh sát giao thông số 5, phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội.
Nhận được tin báo về một bé trai khoảng 3 đến 4 tuổi đi lang thang trên tuyến cầu vượt cao tốc Hà Nội - Thái Nguyên.
Ngay lập tức, các chiến sĩ trực chốt đã cử người tới địa điểm trên để tìm và đưa cháu bé về an toàn.
Bé Nguyễn Minh Đạt được tìm thấy trong trạng thái hoàn toàn tỉnh táo, sức khỏe bình thường.
Không có thương tích trên cơ thể, đã được cán bộ trực chốt test nhanh âm tính với virus SARS-CoV-2.
Công tác tìm người thân cho cháu cũng được triển khai hết sức nhanh chóng.
Sau nhiều nỗ lực thông báo, tìm kiếm, các cán bộ trực chốt kiểm soát dịch số 9.
Đã liên hệ được với gia đình.
Để bàn giao cháu bé.